Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã tới thăm và chúc Tết nhân dân vùng lũ tại huyện Quan Sơn và Cẩm Thủy thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Sau cơn bão số 3 vào tháng 8 năm 2019, tỉnh Thanh Hóa có 16 người chết và mất tích.
Cơ sở vật chất chịu thiệt hại nặng nề.
Chứng kiến khu nhà tái định cư khang trang vừa được xây mới cho bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn.
Đồng chí Phạm Minh Chính bày tỏ niềm phấn khởi trước sự nỗ lực của chính quyền các cấp tại Thanh Hóa.
Cũng như sự chung tay góp sức của toàn xã hội để giúp đỡ những địa phương phải gánh chịu thiệt hại nặng nề do thiên tai.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị tỉnh Thanh Hóa và hệ thống chính quyền cơ sở tiếp tục quan tâm chăm lo đến đời sống của nhân dân.
Nhanh chóng tìm ra sinh kế cho bà con sau biến cố vừa qua.
Tết Nguyên đán đã tới gần, đồng chí gửi lời thăm hỏi động viên chúc bà con nhân dân ăn Tết đầm ấm, cố gắng vượt qua khó khăn, đạt được nhiều thành công trong cuộc sống.